Chủ tịch Hồ Chí Minh. Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại". Cách đây 71 năm, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã chọn ngày 27 tháng 7 hàng năm là ngày thương binh toàn quốc.
Nay là ngày thương binh liệt sĩ.
Đây cũng là dịp nhắc nhở toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta phát huy truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Mãi ghi nhớ công ơn các anh hùng liệt sĩ, thương binh, gia đình người có công với cách mạng.
Đã cống hiến hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Tiếp tục chương trình làm việc tại tỉnh Bắc.

Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển đã tới thăm, làm việc và tặng quà gia đình chính sách.
Gia đình có công với cách mạng tại huyện Nari.
Phát biểu tại buổi làm việc với huyện Nari, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển biểu dương nỗ lực phát triển kinh tế của huyện.
Phó Chủ tịch Quốc hội bày tỏ ấn tượng về sản lượng lương thực bình quân đạt hơn 800 kg một người một năm.
Làm tốt công tác bảo vệ, phát triển rừng, chuyển đổi cơ cấu sản xuất nông lâm nghiệp theo hướng hàng hóa.
Phó Chủ tịch Quốc hội đề nghị huyện tiếp tục đổi mới tư duy, phát triển nông lâm nghiệp xanh sạch gắn với thị trường và công nghiệp chế biến.
Dịp này, Phó Chủ tịch Quốc hội đã tới thăm, tặng quà ông Nông Văn Bàn, bệnh binh ở thôn Nà Đeng và bà Nguyễn Thị Nhật.
Vợ liệt sĩ ở thôn Nà Nưa, xã Cường Lợi, huyện Nari nhân ngày thương binh liệt sĩ 27 tháng 7.
Tại Hậu Giang, lãnh đạo tỉnh cũng đã tổ chức nhiều đoàn đến thăm hỏi.
Tặng quà hơn 200 gia đình chính sách, người có công với cách mạng tiêu biểu ở 8 huyện, thị xã, thành phố trên địa bàn.
Nhằm tri ân lòng biết ơn sâu sắc đến các gia đình chính sách, người có công với cách mạng.
Dịp này, lãnh đạo địa phương công bố quyết định của Chính phủ về việc cấp bằng Tổ quốc ghi công đối với liệt sĩ Nguyễn Văn Thôn.
Và trao bằng cho thân nhân của liệt sĩ ở xã Vĩnh Thuận Tây, huyện Vị Thủy.
Kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, các địa phương trên cả nước đã tổ chức.
Dâng hương tại các nghĩa trang liệt sĩ. Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã đến dâng hương tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố.
Đài tưởng niệm mùng 2 tháng 9.
Trong không khí trang trọng và thành kính, Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố.
Các sở ban ngành thành phố đã dâng lãng hoa tri ân các liệt sĩ hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc.
Tiếp bước truyền thống vẻ vang của thế hệ cha anh đi trước, trong những năm qua.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Nỗ lực xây dựng thành phố trở thành một điểm thu hút đầu tư trong lĩnh vực công nghiệp, du lịch, dịch vụ.
Gặt hái được nhiều thành quả đáng khích lệ, cuộc sống của người dân ngày càng ấm no, hạnh phúc.
Tại Quảng Nam, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh.
Và đại diện các lực lượng vũ trang của tỉnh Quảng Nam đã đến dâng hương dâng hoa tại tượng đài Mẹ Việt Nam anh hùng.
Tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Quảng Nam thuộc xã Tam Phú.
Thành phố Tam Kỳ, Quảng Nam. Đoàn đại biểu lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã bày tỏ lòng thành kính.
Tri ân và biết ơn vô hạn đối với công lao đóng góp to lớn của các bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Cũng trong sáng nay, tại huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum đã tổ chức lễ viếng truy điệu và an táng 21 hài cốt liệt sĩ.
Được lực lượng chức năng địa phương quy tập trong ngôi mộ chung ở địa bàn xã Gia Tăng.
Việc tìm kiếm khai quật hài cốt các liệt sĩ.
Được Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Con Tum thực hiện vào cuối tháng 6 vừa qua.
Hiện Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Con Tum đang tích cực phối hợp với Cục Chính trị Quân đoàn 3.
Các đơn vị quân đội đứng chân trên địa bàn tỉnh Gia Lai và Con Tum.
Nhằm tìm hiểu, xác minh thông tin về danh tính đơn vị của các liệt sĩ.
Thưa quý vị, chiến tranh đã đi qua hơn 43 năm, những anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì Tổ quốc.
Có người được tìm thấy và đưa về an nghỉ ở các nghĩa trang liệt sĩ.
Nhưng cũng có người vẫn nằm dài rác đâu.
Đó chưa tìm được hài cốt.
Hơn 20 năm qua, cựu chiến binh Phan Tư Kỳ ở xã Triệu Trạch, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Đã lặng thầm với một công việc đầy nghĩa tình.
Đó là chăm sóc phần mộ cho các đồng đội và đi tìm hài cốt của những đồng chí đã hy sinh trên tuyến lửa Quảng Trị.
Dù mưa hay nắng, cứ vào dịp 30, mùng 1 âm lịch hay là ngày rằm hàng tháng.
Người dân vẫn thường thấy có một cựu chiến binh lặng lẽ hương khói cho đồng đội.
Ở Nghĩa Trang, xã Triệu Trạch, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Chiến tranh đã lùi xa, nhưng mỗi khi đứng trước phần mộ của đồng đội.
Ký ức những tháng năm đạn bom lại ùa về với nhiều cảm xúc.
Khi chiến đấu, tôi đã từng chiến đấu hàng trăm trận và rất nhiều với các đơn vị.
Và trong những trận chiến đấu đó, tôi cứ nghĩ rằng tôi hy sinh.
Nhưng không ngờ là tôi được sống lại.
Cho nên một tâm tâm niệm niệm khi trở về với đời thường.
Tôi nghĩ tâm đắc á, chăm sóc phần mộ của các đồng chí và hương khói cho các đồng chí tình cảm.
Đồng chí đồng đội nó thiêng liêng, nó cao cả.
Sau khi nghỉ hưu, ông Phan Tư Kỳ đã tự nguyện làm công việc quản trang này được hơn 20 năm.
Công việc quản trang hàng ngày của ông là chăm sóc, dọn vệ sinh sạch sẽ khuôn viên nghĩa trang.
Cũng như hơn 600 phần mộ liệt sĩ trong cả nước.
Mặc dù làm việc không lương, nhưng vì tình đồng đội nên nghĩa trang của xã Triệu Trạch, huyện Triệu Phong luôn khang trang, ấm cúng.
Đảng bộ, chính quyền xã nhà luôn đánh giá cao.
Đồng chí Phan Tư Kỳ làm việc với cả tấm lòng nghĩa tình để đền đáp tri ân với những cống hiến hy sinh của những anh hùng liệt sĩ.
Không chỉ bầu bạn với các anh hùng liệt.

Những năm qua, ông Kỳ còn đi tìm đồng đội và đã quy tập về hơn 30 hải cốt liệt sĩ.
Trong đó có 20 hải cốt liệt sĩ về được với người thân.
Với ông Kỳ, đó là niềm hạnh phúc lớn lao, cũng là sự tri ân của ông với các anh hùng liệt sĩ, với những đồng đội đã hy sinh trong chiến tranh.
Mong muốn của tôi là còn sống, còn tiếp tục đi tìm đồng đội.
Vì chính là các đồng chí đã hy sinh cho tôi được sống.
Hưởng độc lập tự do.
Cho nên là lúc nào sức kiệt thì thôi.
Ngày đêm tôi cứ trăn trở, thao thức và tiếp tục là đi tìm ông nội.
Dù đã rất nỗ lực nhưng ông Kỳ bảo rằng vẫn còn không ít anh linh các anh hùng liệt sĩ đang ở ngoài kia.
Đâu đó trên những ngọn cỏ, những rừng cây, những con suối chưa thể về được với gia đình.
Đây là điều day dứt nhất đối với ông.
Mặc dù tuổi đã cao nhưng đôi chân của ông Kỳ vẫn.
Chưa biết mệt mỏi.
Ông Kỳ tâm nguyện rằng ngày nào còn sống, ông còn đi tìm đồng đội, còn chăm sóc các phần mộ của họ.
Vì với ông, đó là điều cao cả, thiêng liêng.
Đối với thế hệ trẻ sinh ra và lớn lên trong thời bình.
Thì những tấm ảnh, những thước phim tư liệu hay những kỷ vật còn lưu lại từ những thời kỳ lịch sử hào hùng của dân tộc.
Sẽ là những tài sản vô giá trong giáo dục truyền thống cách mạng.
bởi thông qua những tấm ảnh những câu chuyện
Những câu chuyện được nghe kể của người lớn sẽ làm cho thế hệ trẻ nước ta hiểu và cảm nhận sâu sắc hơn.
Về cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc cùng những hy sinh lớn lao của ông cha ta.
Từ đó càng thêm yêu và tự hào về lịch sử hào hùng của đất nước.
Sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với phóng sự về sự lan tỏa kỳ diệu thông qua một tấm ảnh.
O Du Kích Nhỏ là một tác phẩm của nghệ sĩ Phan Thoan, sinh năm 1924.
Thực hiện vào ngày 20, 21 tháng 9 năm 1965.
Tấm ảnh ra đời khi đất nước bước vào cuộc chiến đấu chống chiến tranh của giặc Mỹ gây ra ở miền Bắc.
Tác phẩm mô tả hình ảnh một nữ dân quân có vóc dáng nhỏ bé.
đang cầm súng áp giải một viên phi công Mỹ to lớn đang cúi đầu.
O du kích nhỏ bé trong tấm ảnh quý giá đó tên là Nguyễn Thị Kim Lai, người Hà Tĩnh.
Bức ảnh sau khi ra đời đã gây được tiếng vang rất lớn trong dư luận Việt Nam.
Và được coi là nguồn động viên cho cuộc chiến đấu của quân đội và nhân dân miền Bắc Việt Nam.
Chống lại chiến tranh phá hoại của không quân Hoa Kỳ.

Ông đã lưu giữ được những cái khoảng khắc lịch sử để lại cho con cháu sau này có những cái tác phẩm có giá trị cả về nghệ thuật cũng như là kể cả những cái lưu dấu mang tính chất bảo tàng chứng tích lại một thời. Bức ảnh O du kích nhỏ là được nghệ sĩ nhiếp ảnh Phan Thoan thực hiện năm 1965.
Đây là một cái giai đoạn chiến tranh rất ác liệt của không quân Hoa Kỳ đánh phá miền Bắc.
Bức ảnh ra đời cũng đã tạo tiếng vang rất lớn, có ý nghĩa lịch sử hết sức quan trọng.
Thể hiện ý chí quật cường của dân tộc ta và thể hiện sức mạnh tổng hợp của quân và dân ta.
Trong chiến tranh chống đế quốc.
Chiến tranh đã lùi xa, nhưng đây là một cái tư liệu hết sức quý giá.
Để giáo dục cho truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Luôn luôn phải nhớ và khắc ghi cái công lao to lớn của thế hệ cha anh đi trước.
Đã anh dũng hy sinh hoặc để lại một phần xương máu các chiến trường.
Để cho thế hệ trẻ, thế hệ mai sau có cuộc sống ấm no, hạnh phúc như ngày hôm nay.
Chiến tranh đã đi qua, nhưng những tấm ảnh thước phim tư liệu hay.
Những kỷ vật còn lưu lại sẽ là những thứ tài sản giá trị.
Không ngừng đẩy mạnh.
Công tác giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ để giúp thế hệ trẻ hiểu đúng.
Tự hào và trân trọng về truyền thống của cách mạng, của Đảng, của dân tộc và quân đội ta.
Qua các thời kỳ lịch sử.
Qua đó góp phần khơi dậy tinh thần trách nhiệm, ý thức nỗ lực phấn đấu trong học tập.
Rèn luyện của thế hệ trẻ Việt Nam đối với công cuộc dựng xây và phát triển đất nước.
công tác giáo dục truyền thống cho thế hệ trẻ việt nam đối với công cuộc dựng xây và phát triển đất nước
Phát biểu kết luận hội nghị, Thủ tướng nêu rõ, di sản là báu vật mà thiên nhiên ban tặng cho đất nước ta.
Hoặc là kết tinh lao động sáng tạo mà ông cha ta từ đời này qua đời khác đã giải công tạo dựng.
Chúng ta phải quán triệt tinh thần là cái gì cũng có thể xây được, sản xuất được, sáng tác được.
Nhưng di sản thì không thể tạo ra được.
Do vậy, các cấp các ngành cần phải có trách nhiệm lớn để giữ gìn, bảo tồn, phát huy bền vững các giá trị di sản đó.
Có sự tương thích đồng điệu giữa các mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hiệp Quốc.
Với quan điểm định hướng phát triển văn hóa, đặc biệt là bảo vệ, phát huy giá trị văn hóa Việt Nam.
Trong đó, chương trình nghị sự 2030 về phát triển bền vững có nội dung rất rộng lớn và cách tiếp cận đa chiều.
Và Chính phủ Việt Nam đã ban hành kế hoạch hành động toàn diện.
Thực hiện toàn bộ.
Mục tiêu phát triển bền vững của Liên Hiệp Quốc.
Trong đó, yêu cầu bảo vệ và phát huy giá trị các di sản văn hóa là một nhiệm vụ quan trọng.
Thủ tướng nhấn mạnh, di sản về bản chất là thuộc về quá khứ và dễ bị ngủ yên.
Vì vậy, phải luôn sáng tạo, năng động để di sản có giá trị trong cuộc sống của thế hệ hiện tại.
Hoặc phải giáo dục về di sản để tạo nguồn cảm hứng nuôi dưỡng lòng tự hào và tự tôn dân tộc.
Tuy nhiên, Thủ tướng cũng thẳng thắn chỉ ra những hạn chế, bất cập trong công tác này.
Như pháp luật đã có đủ nhưng thực thi chưa nghiêm, công tác phối hợp của các cấp các ngành chưa tốt.
Là nhận thức xã hội về giá trị văn hóa chưa thật sâu sắc và toàn diện.
Ý thức pháp luật trong việc tôn trọng và bảo vệ di sản chưa cao.
Chưa rõ trách nhiệm trong việc bảo tồn tu bổ.
Tôn tạo các di tích di sản, pháp luật đã có đủ nhưng thực thi chưa nghiêm, công tác phối hợp các cấp các ngành chưa tốt.
Mà chúng ta thấy cũng có hiện tượng lạm dụng lễ hội để lãng phí tiêu cực, phức tạp an ninh đặt ở một số nơi.
Cái tồn tại thứ hai là chưa xử lý tốt mối quan hệ giữa bảo tồn và phát triển, bảo đảm quyền lợi cho người dân.
Nơi có di sản.
Thủ tướng yêu cầu cần rà soát, đề xuất sửa đổi, bổ sung, hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật và thủ tục hành chính về di sản.
Trong đó tập trung nghiên cứu, đánh giá những vấn đề đặt ra sau hơn 10 năm thực hiện luật di sản văn hóa, đẩy mạnh các hoạt động giám sát, tăng cường bảo vệ và bảo đảm an toàn cho các di sản văn hóa và thiên nhiên thế giới và các di sản văn hóa phi vật thể được UNESCO ghi danh.
Nghiên cứu đề.
Xuất việc phân cấp quản lý di sản cụ thể, xác định rõ quyền hạn và trách nhiệm, phát huy vai trò giám sát của xã hội, của cộng đồng, tạo điều kiện thuận lợi nhất để nhân dân trực tiếp tham gia bảo vệ và phát huy giá trị di sản, vừa được trực tiếp hưởng thụ thành quả do hoạt động này mang lại.
Thưa quý vị, thực hiện chương trình đối ngoại năm 2018 của Quốc hội, đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội do Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ làm trưởng đoàn đã có chuyến thăm và làm việc tại New York, Mỹ.
Chuyến thăm nhằm mục đích lắng nghe tâm tư nguyện vọng của các cán bộ Việt Nam đang làm việc tại New York, đồng thời trao đổi với một số bạn bè Mỹ thân thiết với Việt Nam về quan hệ hai nước.
Tại cuộc gặp gỡ các cán bộ phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc và các cơ quan đại diện của Việt Nam tại New York, Phó Chủ tịch Quốc hội đã lắng nghe trưởng phái đoàn Việt Nam tại Liên Hợp Quốc, Đại sứ Đặng Đình Quý, đại diện các cơ quan Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Trình bày về hoạt động của các đơn vị, những thuận lợi cũng như những khó khăn trong công tác, Phó Chủ tịch Quốc hội cho biết Quốc hội Việt Nam đã, đang và sẽ luôn tích cực trợ giúp các cơ quan đại diện của Việt Nam tại nước ngoài.
Phó Chủ tịch Quốc hội chỉ đạo các cơ quan đại diện tại New York chú trọng cập nhật, nghiên cứu sâu chính sách thương mại của chính quyền Mỹ để có những tư vấn hiệu quả, giúp Quốc hội đề xuất những giải pháp đối phó thỏa đáng.
Tại cuộc gặp gỡ các bạn bè Mỹ, Phó Chủ tịch Quốc hội đã điểm lại những nét chính trong lịch sử quan hệ Việt Mỹ, nhấn mạnh đến những thành tựu nổi bật gần đây trong quan hệ hai nước.
Các cuộc gặp gỡ được tổ chức tại trụ sở của phái đoàn thường trực Việt Nam tại Liên Hợp Quốc cũng kết thúc chuyến thăm Mỹ của đoàn đại biểu Quốc hội Việt Nam.
Chiều nay tại Bộ Thông tin và Truyền thông, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương đã thay mặt Ban Tổ chức Trung ương.
Trao quyết định về việc phân công Thiếu tướng Nguyễn Mạnh Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Quân ủy Trung ương, Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch.
Kiêm Tổng Giám đốc Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội, giữ chức quyền Bộ trưởng, Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông, kiêm Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Tham dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương cho biết.
Đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng là cán bộ được đào tạo cơ bản, trải qua nhiều vị trí công tác khác nhau, đồng chí luôn thể hiện bản lĩnh chính trị, tư duy sáng tạo, quyết đoán và chiến lược.
Hơn 30 năm công tác, đồng chí có nhiều đóng góp cho ngành ICT Việt Nam.
Tin tưởng rằng đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng trên cương vị mới sẽ cùng với lãnh đạo, cán bộ công chức viên chức Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thực hiện thành công các mục tiêu của ngành thông tin và truyền thông, tạo được chuyển biến mạnh mẽ, nhất là triển khai và vận dụng hiệu quả của cách mạng 4.0 để phát triển ngành, góp phần bảo vệ và xây dựng Tổ quốc trong tình hình mới.
Trên cương vị mới, đồng chí Nguyễn Mạnh Hùng, quyền Bộ trưởng, Bí thư Ban Cán sự Đảng Bộ Thông tin và Truyền thông, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, cảm ơn sự tín nhiệm của Trung ương, Bộ Chính trị.
Đồng chí hứa nỗ lực hết sức cùng với lãnh đạo, cán bộ, công chức, viên chức của Bộ Thông tin và Truyền thông, phụng sự Tổ quốc và hoàn thành tốt nhất các nhiệm vụ mà Đảng và Nhà nước giao phó.
Nhằm nâng cao vai trò, tăng cường sự phối hợp lãnh đạo của tổ chức đảng với các hiệp hội trong tình hình mới, gắn với công cuộc đẩy mạnh hoạt động sản xuất kinh doanh, phát triển doanh nghiệp.
Tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố thành lập Đảng bộ Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội.
Hiệp hội Doanh nghiệp vừa và nhỏ thành phố Hà Nội là tổ chức đại diện bảo vệ lợi ích hợp pháp cho hơn 1.200 hội viên chính thức, giúp đỡ các hội viên doanh nghiệp nâng cao uy tín.
Hoạt động sản xuất kinh doanh, dịch vụ, chất lượng sản phẩm, chấp hành tốt các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước và thành phố.
Sự ra đời của Đảng bộ Hiệp hội Doanh nghiệp vừa và nhỏ thành phố Hà Nội có thể nói là động lực để Hiệp hội kết nối, hỗ trợ các doanh nghiệp thành viên phát triển sản xuất kinh doanh.
Theo hướng bền vững, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của thủ đô nói riêng và cả nước nói chung.
Trong thời gian tới, Đảng bộ Hiệp hội Doanh nghiệp nhỏ và vừa thành phố Hà Nội sẽ tập trung xây dựng quy chế hoạt động của ban chấp hành.
Thành lập các chi bộ trực thuộc, thực hiện tốt các công tác phát triển đảng viên cả về số lượng và chất lượng, đặc biệt quan tâm đến công tác giáo dục chính trị.
Tư tưởng cho toàn thể đảng viên thực hiện hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị, chuyên môn.
Tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương, Hội truyền nhiễm Việt Nam, Hội Y khoa Lâm sàng HIVS Việt Nam.
Hội Y học nhiệt đới và Ký sinh trùng các nước Đông Nam Á đã phối hợp tổ chức hội nghị khoa học toàn quốc về truyền nhiễm và HIVS.
Và hội nghị lần thứ 8 khu vực Đông Nam Á về y học nhiệt đới và ký sinh trùng năm 2018.
Tham dự hội nghị có gần 2.000 đại biểu ngành y tế trong nước.
Các trường đại học y dược, các viện nghiên cứu trực thuộc Bộ Y tế cùng các tổ chức quốc tế.
Tại hội nghị, có 123 trong tổng số 205 báo cáo được gửi đến được trình bày tại hội nghị.
Nội dung tập trung các chuyên đề: các bệnh do muỗi truyền, các bệnh nhiệt đới bị lãng quên và các bệnh lây truyền từ động vật sang người.
Viêm gan, HIV, AIDS, các bệnh truyền nhiễm nhi, các bệnh do côn trùng và bệnh lây chuyển qua trung gian truyền bệnh.
Bao gồm cả giám sát mũi, vaccine và các bệnh có thể phòng ngừa bằng vaccine.
Tiếp nối chương trình.
Chủ động ứng phó lũ về đồng bằng sông Cửu Long.
Hưởng ứng ngày toàn dân phòng chống mua bán người.
Thưa quý vị, từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 7 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 28.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương.
Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung như sau.
Một La Mã.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an.
Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Tổng cục 4 đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Và quy chế làm việc, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Để xảy ra nhiều vi phạm trong quản lý sử dụng đất an ninh và quản lý tài sản công.
Bán chỉ định tài sản trên đất, chuyển nhượng quyền sử dụng đất, liên kết kinh doanh, cho thuê đất an ninh không đúng quy định của pháp luật.
Đồng chí Trung tướng Lê Văn Minh, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng.
Chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Và chịu trách nhiệm cá nhân về những vi phạm khuyết điểm trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao.
Đồng chí Trung tướng Bùi Xuân Sơn, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tổng cục trưởng.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy.
Và chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm trong công tác tham mưu.
Thực hiện quản lý sử dụng đất an ninh của ngành công an khi được giao phụ trách lĩnh vực này.
Đồng chí Trung tướng Bùi Văn Thành, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trực tiếp phụ trách Tổng cục 4, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục 4.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng cục 4.
Cá nhân đồng chí đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo.
Quản lý, thiếu kiểm tra giám sát để xảy ra nhiều vi phạm khuyết điểm tại Tổng cục 4.
Qua kiểm tra, đồng chí Trung tướng Bùi Văn Thành còn vi phạm các quy định về bảo vệ bí mật nhà nước.
Và quy chế làm việc của Bộ Công an, ký văn bản của Bộ Công an đề xuất bán chỉ định một số cơ sở nhà.
Đất an ninh không đúng quy định pháp luật, ký một số văn bản không đúng thẩm quyền được phân công phụ trách.
Những vi phạm của Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật và các đồng chí Trung tướng Lê Văn.
Bùi Xuân Sơn là nghiêm trọng, vi phạm các của đồng chí Trung tướng Bùi Văn Thành là rất nghiêm trọng.
Làm thất thoát tài sản nhà nước, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và ngành công an.
Gây bức xúc trong xã hội đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Các đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Chuyên, Phó Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy, Phó Tổng cục trưởng.
Trung tướng Cờ So Nham, Ủy viên Ban Thường vụ, nguyên chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy, Phó Tổng cục trưởng.
Trung tướng Vũ Thuật, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Phó Tổng cục trưởng.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Thường vụ Đảng ủy và chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của cá nhân.
Trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được giao, cần phải tiến hành kiểm điểm, xem xét trách nhiệm theo quy định.
Về kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Thành ủy Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh.
Ban Thường vụ Thành ủy Trà Vinh đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát.
Để xảy ra nhiều vi phạm rất nghiêm trọng trong thực hiện chính sách của Đảng, Nhà nước về hỗ trợ người có công với cách mạng cải thiện nhà ở.
Quyết định miễn giảm tiền sử dụng đất trái quy định trong thời gian dài gây thất thu lớn ngân sách nhà nước.
Các đồng chí.
Diệp Văn Thạnh, Phạm Văn Tám, Nguyễn Thành Tẩm, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Trà Vinh.
Giai đoạn từ năm 2011 đến năm hai nghìn mười bảy.
Và đồng chí Trần Trường Sơn, Ủy viên Ban Thường vụ Thành ủy, Phó Chủ tịch Ubnd thành phố Trà Vinh.
Cùng chịu trách nhiệm về các vi phạm của Ban Thường vụ Thành ủy.
Và chịu trách nhiệm cá nhân về các vi phạm trong tổ chức thực hiện chính sách của Đảng, Nhà nước.
Về hỗ trợ người có công với cách mạng cải thiện nhà ở.
Vi phạm của các đồng chí.
Diệp Văn Thạnh, Trần Trường Sơn là rất nghiêm trọng.
Vi phạm của Ban Thường vụ Thành ủy Trà Vinh và đồng chí Phạm Văn Tám là nghiêm trọng.
Vi phạm của đồng chí Nguyễn Thành Tẩm đến mức phải xem xét xử lý trách nhiệm.
Những vi phạm trên đã làm thất thu lớn ngân sách nhà nước.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của cấp ủy, chính quyền thành phố, đến niềm tin của nhân dân.
Đến mức phải xem xét, xử lý kỷ luật.
Các đồng chí Ngô Chí Cường, Nguyễn Trung Dũng, Trần Văn Đảnh, Lê Văn Hẳn.
bí thư thành ủy trà vinh các nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Chịu trách nhiệm người đứng đầu về các vi phạm, khuyết điểm của Ban Thường vụ Thành ủy.
Cần phải tiến hành kiểm điểm, xem xét theo trách nhiệm theo quy định.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét thi hành kỷ luật và đề nghị thi hành kỷ luật.
Đối với một số tổ chức đảng và đảng viên vi phạm.
Xem xét thi hành kỷ luật Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Phòng không Không quân.
Bộ Quốc phòng và các cá nhân liên quan.
Về các vi phạm đã được kết luận tại kỳ họp thứ 27 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm.
Căn cứ các quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định.
Thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Thanh.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chính ủy Quân chủng Phòng không Không quân.
Đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật theo thẩm quyền.
Đối với đồng chí Thượng tướng Phương Minh Hòa, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Nguyên Phó Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tư lệnh Quân chủng Phòng không Không quân.
Đề nghị Ban Thường vụ Quân ủy Trung ương thi hành kỷ luật theo thẩm quyền.
Đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Quân chủng Phòng không Không quân.
nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Đề nghị Bộ Chính trị xem xét thi hành kỷ luật đối với hai đồng chí.
Đồng chí Trung tướng Bùi Văn Thành, Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật.
Vì đã có những vi phạm như nêu trên. Hai nhỏ.
Đồng chí Thượng tướng Trần Việt Tân, nguyên Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát, ký một số văn bản.
Vi phạm quy định về bảo vệ bí mật nhà nước gây hậu quả rất nghiêm trọng.
La Mã.
Xem xét các báo cáo kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra, giám sát và thi hành kỷ luật Đảng.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy các tỉnh Tuyên Quang, Quảng Ninh.
Kết quả giám sát đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Quân khu 5 Bộ Quốc phòng.
Ban Cán sự Đảng Bộ Giáo dục và Đào tạo và một cá nhân.
Ban Cán sự Đảng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tiền Giang và một cá nhân.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân các tỉnh Cao Bằng, Kon Tum và một số cá nhân.
Qua kết quả kiểm tra giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chỉ ra những ưu điểm, hạn chế, khuyết điểm.
Và yêu cầu các cấp ủy, tổ chức đảng, các cá nhân rút kinh nghiệm.
Sớm có biện pháp khắc phục, sửa chữa trong thời gian tới.
Năm La Mã, cũng trong kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét, giải quyết khiếu nại kỷ luật đối với hai trường hợp.
Hết thông báo.
Xin được chuyển sang những thông tin khác.
Thưa quý vị, Tổng cục Thủy lợi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có công văn gửi các sở nông nghiệp và phát triển nông thôn các tỉnh, thành phố khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Yêu cầu chủ động ứng phó với gia tăng lũ nội đồng ở khu vực này do ảnh hưởng của sự cố vỡ đập ở Lào và lũ thượng nguồn sông Mekong đang lên.
Do tác động của sự cố vỡ đập và lũ đầu nguồn sông Mekong đang lên, kết hợp với kỳ triều cường cuối tháng 7.
Sẽ làm mực nước lũ nội đồng ở đồng bằng sông Cửu Long tăng mạnh đến cuối tháng 7 năm 2000.
Mực nước tại Tân Châu có thể đạt từ 2,6 đến 3 mét, tại Châu Đốc đạt từ 2,2 đến 2,5 mét.
Để bảo vệ sản xuất nông nghiệp, Tổng cục Thủy lợi đề nghị Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh, thành phố khu vực.
Triển khai thực hiện các giải pháp ứng phó với tình trạng ngập lũ, đặc biệt cho các diện tích lúa hè thu ngoài đê bao và đê bao chưa hoàn chỉnh.
Tăng cường kiểm tra, tổ chức gia cố, tôn cao các loại đê, bờ bao thấp yếu, có nguy cơ xảy ra tràn, vỡ, sạt lở ở các vùng có nguy cơ bị ngập lũ.
Tăng cường theo dõi chặt chẽ thông tin dự báo khí tượng thủy văn để chủ động các giải pháp ứng phó phù hợp với tình hình của địa phương.
Thưa quý vị, nhằm tiếp tục giám sát dự báo chất lượng nước trong hệ thống công trình thủy lợi Tứ Giác Long Xuyên, phục vụ lấy nước sản xuất nông nghiệp.
Mới đây, Viện Kỹ thuật Biển đã có chuyến khảo sát lấy mẫu nước tại các tỉnh An Giang, Kiên Giang và thành phố Cần Thơ.
Theo kết quả năm 2017 cho thấy môi trường nước diễn biến khá phức tạp.
Trong đó các điểm thu mẫu đều thấy hiện tượng nhiễm khuẩn bởi nhóm coliform có nguồn gốc từ phân động vật, bị ô nhiễm nitri nặng, hàm lượng TSS, chất rắn lơ lửng trong nước.
Hầu hết có giá trị lớn hơn 50 mg trên lít, cao hơn so với năm 2016.
Điều này chứng tỏ hiện trạng vệ sinh môi trường trong vùng và ý thức bảo vệ môi trường nước của người dân chưa cao.
Để tiếp tục tăng cường đo đạc, đánh giá diễn biến, dự báo chất lượng nước trong hệ thống thủy lợi Tứ Giác Long Xuyên năm hai nghìn.
Nhiệm vụ đặc thù đã tiến hành lấy mẫu hai đợt mỗi tháng, tháng 1, 2, 3, 4 đại diện cho mùa khô, các tháng 5, 6 đại diện cho mùa mưa.
Đây là thời điểm mà nguồn nước có nguy cơ bị ô nhiễm cao, từ đó để đề xuất các giải pháp giảm thiểu ô nhiễm để phục vụ công tác chỉ đạo, điều hành lấy nước phục vụ cho sản xuất nông nghiệp, phòng tránh và giảm nhẹ thiệt hại.
do ô nhiễm chất lượng nước gây ra trong thời gian tiếp theo.
Sáng nay tại Sơn La, Bộ Công an phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cùng Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam đã tổ chức khai mạc chuỗi hoạt động hưởng ứng Ngày Toàn dân phòng chống mua bán người.
Mở đầu chuỗi hoạt động là triển lãm ảnh với chủ đề Toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa gắn với công tác phòng chống mua bán người năm hai.
mười tám.
Theo Cục Tham mưu Cảnh sát Bộ Công an.
Tình hình hoạt động tội phạm mua bán người trên thế giới và khu vực có những diễn biến phức tạp.
Nhất là mua bán người và di cư trái phép từ châu Phi, châu Á sang châu Âu.
Trên thế giới, khoảng 17,5 triệu người là nạn nhân của mua bán người.
Khu vực châu Á Thái Bình Dương, trong đó có Việt Nam, có đến 11,7 triệu người là nạn nhân của mua bán người.
Để thể hiện cam kết và nỗ lực của chính phủ Việt Nam trong cuộc chiến chống lại nạn mua bán người.
Thủ tướng Chính phủ đã quyết định lấy ngày 30 tháng 7 hàng năm là ngày toàn dân phòng chống mua bán người.
Chính phủ xác định đây là sự sức mạnh tổng hợp và huy động toàn dân của các cấp các ngành trong phòng chống con người.
Vì công tác phòng chống người thì chính phủ xác định là lấy phòng ngừa là cơ bản.
Và đẩy mạnh cái công tác truyền thông để người dân nâng cao cái nhận thức, chủ động trong vấn đề ứng phó khi gặp nguy cơ.
Cái thứ hai, đó là lực lượng công an cũng như biên phòng là trực tiếp đấu tranh chống lại tội phạm này.
Thì công tác đấu tranh được trước hết đó là được thể hiện trong cái pháp luật, trong cái luật hóa của các cái điều luật cụ thể.
Làm cái cơ sở, đặc biệt là cái thông tư 01 của công an, quốc phòng, rồi Bộ Tư pháp, Viện Kiểm sát, Tòa án.
Là cái cơ sở, là hành lang pháp lý và để cho các cái lực lượng trực tiếp đấu tranh.
Và cái đó chính là để phối hợp cho bốn lực lượng trong tập trung đấu tranh trong năm qua.
Và tôi được biết thì hầu hết các địa phương là xử lý rất nghiêm theo cái loại tội phạm mua bán người này.
Năm nay, nằm trong chuỗi những hoạt động hưởng ứng, tại tỉnh Sơn La đã có triển lãm ảnh.
Toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa gắn với công tác phòng chống mua bán người.
Với những hình ảnh ghi lại những khoảnh khắc quan trọng trong công tác chỉ đạo điều hành.
và kết quả nổi bật trong công tác phòng chống mua bán người.
Thông qua các cái chuỗi hoạt động này thì chúng tôi cũng mong muốn là nâng cao nhận thức cho người dân.
Đặc biệt là những chị em phụ nữ mà cái đối tượng có nguy cơ cao ở.
Cái vùng sâu vùng xa mà đang bị lợi dụng để đi lao động, đi di cư.
Nhẹ dạ tin vào và rất dễ là trở thành nạn nhân của mua bán người.
Và chúng tôi cũng tuyên truyền để cho nhân dân, cho cộng đồng.
Có cái nâng cao cái nhận thức để mà cảnh giác phòng chống cái nạn mua bán người.
Những hình ảnh về hoạt động tuyên truyền phòng ngừa mua bán người.
hoạt động đối tượng của công tác chỉ đạo điều hành và kết quả
Bán người, hoạt động tiếp nhận, bảo vệ và hỗ trợ nạn nhân bị mua bán người.
Từ đó nâng cao nhận thức và trách nhiệm của các ngành đoàn thể.
Trong cuộc chiến chống tội phạm mua bán người ở khu vực châu Á Thái Bình Dương, trong đó có Việt Nam.
Trong phần tin quốc tế, hai miền Triều Tiên ấn định thời gian tổ chức hội đàm quân sự cấp tướng.
Đối thoại cơ hội kinh doanh Trung Quốc ASEAN.
Thưa quý vị, Hàn Quốc và Triều Tiên đã nhất trí sẽ tổ chức các cuộc hội đàm quân sự cấp tướng vào ngày 31 tháng 7 tới.
Để thảo luận về việc thực thi phần quân sự trong thỏa thuận đã đạt được từ cuộc gặp thượng đỉnh liên triều.
Theo Bộ Quốc phòng Hàn Quốc, các cuộc hội đàm sẽ diễn ra tại nhà Hòa Bình, tòa nhà bên phía Hàn Quốc ở làng đình chiến Panmunjom.
Phái đoàn Hàn Quốc gồm 5 thành viên do Thiếu tướng Kim Do Kiên dẫn đầu.
Trong khi Trung tướng An Ik-san dẫn đầu phái đoàn Triều Tiên.
Dự kiến tại các cuộc hội đàm sắp tới, hai bên sẽ thảo luận các biện pháp xây dựng sự tin cậy, kiểm soát vũ khí.
Như giải trừ quân bị cũng như rút binh sĩ, thiết bị khỏi các khu vực bảo vệ biên giới hay tìm kiếm các binh sĩ tử trận trong chiến tranh.
Theo tuyên bố Panmunjom đạt được trong cuộc gặp thượng đỉnh giữa Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un, Seoul và Bình Nhưỡng sẽ tổ chức các cuộc gặp thường xuyên giữa giới chức quân sự, trong đó có việc tổ chức cuộc họp giữa hai bộ trưởng quốc phòng.
Chuyển sang một thông tin kinh tế đáng chú ý, trong phiên giao dịch đêm qua theo giờ Việt Nam, các chỉ số chứng khoán trên thị trường Mỹ đã giảm điểm. Nguyên nhân chính là bởi cổ phiếu công nghệ giảm sâu, đặc biệt là cổ phiếu Facebook giảm mạnh chưa từng có trong lịch sử.
Trong công bố lợi nhuận kinh doanh của quý 2 năm nay, Facebook gây thất vọng khi tăng trưởng người dùng chậm lại và kỳ vọng lợi nhuận sắp tới không mấy sáng sủa. Điều này khiến các nhà đầu tư thất vọng và thổi bay 120 tỷ đô la Mỹ giá trị vốn hóa thị trường của Facebook chỉ trong một phiên, mức cao kỷ lục từ trước tới nay.
Ngày 26 tháng 7, tổng tài sản của ông chủ Facebook Mark Zuckerberg đạt hơn 15 tỷ đô la Mỹ. Hiện có 16 nhà đầu tư đã cắt giảm dòng tiền vào Facebook và nếu như không khôi phục được lòng tin về bảo mật, Facebook sẽ phải chịu nhiều trái đắng hơn nữa.
Hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế mới nổi hàng đầu thế giới BRICS vừa bế mạc ở Nam Phi. Các nhà lãnh đạo đã cùng ký một tuyên bố ủng hộ hệ thống thương mại đa phương mở và toàn diện, đề cao tầm quan trọng của cách mạng công nghiệp 4.0.
Tuyên bố được lãnh đạo năm nước ký nêu rõ, BRICS nhận thấy hệ thống thương mại đa phương đang đối mặt với những thách thức chưa từng có và nhấn mạnh tầm quan trọng của một nền kinh tế thế giới mở. Do đó, BRICS cam kết đấu tranh chống chủ nghĩa đơn phương và chủ nghĩa bảo hộ sau những lời đe dọa áp thuế của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Trước đó, lãnh đạo các nước BRICS đã có bài phát biểu trong phiên họp toàn thể, nhấn mạnh vai trò quan trọng của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, bảo vệ cuộc sống riêng tư của người dân trong kỷ nguyên số.
Cũng như kêu gọi các nước thành viên nỗ lực xây dựng mối quan hệ quốc tế kiểu mới dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau và bình đẳng, công bằng, hợp tác cùng có lợi.
Hội nghị thượng đỉnh BRICS lần thứ 10 kéo dài trong 3 ngày, từ ngày 25 đến ngày 27 tháng 7, với chủ đề BRICS tại châu Phi, hợp tác vì sự tăng trưởng bao trùm và thịnh vượng chung trong cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Hội đồng Doanh nghiệp Trung Quốc ASEAN vừa tổ chức đối thoại cơ hội kinh doanh Trung Quốc ASEAN với sự tham gia của 300 đại biểu Trung Quốc và ASEAN.
Trong đó có nhiều doanh nghiệp, quan chức ngoại giao và thương mại đến từ các nước.
Phát biểu khai mạc đối thoại, Chủ tịch Hội đồng Doanh nghiệp Trung Quốc ASEAN, ông Hứa Ninh Ninh cho biết, năm nay kỷ niệm 15 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược Trung Quốc ASEAN.
Trong 15 năm qua, sự hợp tác toàn diện đã mang lại tăng trưởng kinh tế cho Trung Quốc và 10 quốc gia ASEAN.
Tại đối thoại, các đại biểu đã trình bày và thảo luận với chủ đề Ứng phó biến đổi, chung sức phát triển.
Kết thúc hội nghị, các đại biểu hai bên đã ra đề xuất Bắc Kinh và ký kết bản ghi nhớ hợp tác, trong đó nhấn mạnh việc tích cực tăng cường trao đổi thông tin trong các lĩnh vực như kinh tế, thương mại, tài chính, đầu tư, kỹ thuật, công nghệ và thị trường, phối hợp thực thi Hiệp định Khu vực Thương mại Tự do Trung Quốc ASEAN, phối hợp triển khai các dự án hợp tác kinh tế giữa các chính phủ. Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của